Tại Hà Nội, Bộ Y tế, chương trình chống lao quốc gia đã tổ chức sự kiện.
Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống lao ngày 24 tháng 3.
Sơ kết 5 năm triển khai chiến lược quốc gia phòng chống lao.
Và phát động chương trình hành động quốc gia chấm dứt bệnh lao đến năm 2030.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Ngoài vai trò của các nhân viên y tế thì sự hỗ trợ của gia đình, cộng đồng.
Và cơ quan rất quan trọng trong việc giúp đỡ người bệnh lao điều trị theo đúng phác đồ.
Tiến tới chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam.
Phát biểu tại chương trình, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Muốn đạt được mục tiêu chấm dứt bệnh lao vào năm hai nghìn ba mươi.
Cần có những hành động mạnh mẽ, hiệu quả hơn.
Mỗi năm vẫn có tới 120.000 người mắc mới, 12.000 người chết vì lao mỗi năm.
Con số này gấp 1,5 lần số người chết vì tai nạn giao thông.
Việc phát hiện sớm bệnh lao vô cùng quan trọng và có tính quyết định.
Bởi ở nước ta, người mắc lao lần đầu được phát hiện có tỷ lệ chữa khỏi lên tới hơn 90%.
Mà chỉ trong từ 4 đến 6 tháng.
Hiệu quả có thể thấy, nhưng ngoài cộng đồng vẫn còn tới 19% người bị lao chưa được phát hiện.
Lao với những cái đặc điểm vốn có của nó thì không chỉ cần ngành y tế, mà đây là việc của cả hệ thống. Làm sao để người dân nhận thức tốt hơn.
Mình có triệu chứng bị bệnh thì được phát hiện, được khám, được phát hiện, được điều trị.
Và điều trị thì như tôi đã nói, nó phải theo một lộ trình liên tục để không bị nhờn thuốc.
Thì phải có sự quan tâm thường xuyên của bác sĩ, của nhân viên y tế.
Nhưng mà đặc biệt là cần sự hỗ trợ của cộng đồng, nơi làm việc, nơi sống.
Trong 10 năm qua, bệnh lao ở Việt Nam đã giảm được 31.
Trung bình 3,8 một năm.
Những năm gần đây, tốc độ giảm nhanh hơn.
Nhất là sau khi Chính phủ ban hành Chiến lược quốc gia phòng chống lao đến năm 2020, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Bên cạnh đó, đến nay, chúng ta đã làm chủ được các kỹ thuật phát hiện, chẩn đoán, điều trị với kết quả cao.
Đã xây dựng được một hệ thống mạng lưới mạnh từ trung ương đến địa phương.
Dù vậy, chương trình chống lao hiện nay vẫn gặp nhiều thách thức.
Thứ nhất là phải cam kết chính trị rất mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị.
Các cấp và các giới chuyên môn cả trong nước và quốc tế.
Thứ hai là phải huy động nguồn lực tối đa quốc tế trong nước.
Và đặc biệt là cái cơ chế tài chính để có mới có thể nguồn lực được.
Thứ ba nữa là phải củng cố cái hệ thống mạng lưới y tế từ trung ương đến địa phương, đặc biệt y tế cơ sở.
Thứ tư là thực hiện đúng các phác đồ phát hiện sớm, chẩn đoán điều trị.
Và ứng dụng các công nghệ kỹ thuật cao trong chẩn đoán, trong điều trị, trong nghiên cứu khoa học.
Và thứ năm nữa là phải tăng cường cái hợp tác quốc tế.
Cái cấu phần mà liên quan đến truyền thông là rất là quan trọng.
Tức là phải tham gia của tất cả mọi người, của mọi giai tầng, của mọi người dân.
Mọi tổ chức chính trị xã hội cũng như mọi người dân, mọi địa phương trong toàn quốc.
Thì mới có thể thành công được.
Còn nếu đơn lẻ ngành y tế hoặc là chỉ các cơ quan trung ương vào cuộc thì cũng không được.
Cũng trong sự kiện lần này, thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chính thức phát động hưởng ứng.
Ngày Thế giới phòng chống lao năm 2019, giao nhiệm vụ xây dựng chiến lược.
Và chương trình hành động quốc gia chấm dứt bệnh lao đến năm 2030.